Tại Hải Phòng, trong giờ phút giao thừa, mặc dù mưa phùn lất phất và có lúc nặng hạt hơn.
Nhưng không khí tại khu vực quảng trường nhà hát thành phố không giảm đi sự sôi động và hân hoan.
Trong niềm vui chào đón thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Ai cũng diện những bộ quần áo đẹp nhất, khuôn mặt ai cũng dạng người hạnh phúc.
Thành phố lung linh rực sáng trong ánh đèn trang trí nhiều màu sắc, không khí đông vui và nhộn nhịp.
Bước vào xuân Canh Tý 2020, thành phố Hải Phòng đổi thay bứt phá với 100% các xã hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện nghị quyết số 05 của Hội đồng Nhân dân thành phố về hỗ trợ xi măng, chỉnh trang đô thị.
Nhiều ngõ xóm được lát bê tông sạch đẹp, cải thiện sinh hoạt của người dân.
Trong niềm phấn khởi ấy, người dân thành phố càng vui mừng đặt niềm tin vào năm mới với nhiều ấm no hạnh phúc.
Đồng thời kỳ vọng thành phố ngày càng phát triển giàu đẹp hơn.